Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Yên Bái đã có cuộc tiếp xúc cử tri các phường Nam Cường, Nguyễn Phúc, Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri thành phố Yên Bái đề nghị Quốc hội cần có các biện pháp để giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em, vấn đề bạo lực học đường và sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông và một số nội dung khác.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Thường trực Ban Bí thư đánh giá cao những ý kiến của cử tri thành phố và kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội về những ý kiến của cử tri liên quan đến các hoạt động của Quốc hội.
Thông tin với cử tri tại kỳ họp lần này, Quốc hội sẽ thông qua luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Thường trực Ban Bí thư đề nghị cán bộ, đảng viên đề cao tinh thần gương mẫu trong thực hiện việc cấm sử dụng rượu bia được quy định cụ thể trong dự án luật.